Phòng tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt đó là Lò Văn Hoàng, tạm trú tại thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn và Lò Văn Hiến, trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin có trọng lượng là 266,3 gram, hơn 2 kg thuốc viện, hai điện thoại di động và một số giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã mua và vận chuyển số ma túy trên từ huyện Sông Mã mang về bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, đập cửa kính ô tô để trộm cắp tài sản, đây là một thủ đoạn trộm cắp ngang nhiên manh động, coi thường pháp luật.
Và nhóm đối tượng trộm cắp này tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã nhanh chóng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Xuân Thành, trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, Phạm Dũng, Chu Quốc Cường cùng trú tại thành phố Nam Định và Trần Việt Cường trú tại huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận bọn chúng đã cùng nhau thực hiện chót lọt 9 vụ trộm cắp tài sản trong xe ô tô trên địa bàn huyện Tân Thành và 2 vụ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu với số tài sản chiếm đoạt được lên tới hàng trăm triệu đồng.
Với thủ đoạn là dùng xe máy chở nhau rảo quanh các tuyến đường để tìm kiếm các xe ô tô đắt tiền đỗ ở những nơi vắng vẻ hoặc không có người trông giữ, các đối tượng này nhanh chóng tiếp cận, dùng tua vít và búa để đập vỡ kính cửa xe, lục tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thành đang mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại Long An, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa đưa vụ án cướp tài sản ra xét xử phúc thẩm và tuyên phạt Tô Trọng Thọ, trú tại khu 4, thị trấn Cần Đước, huyện Cần Đước, tỉnh Long An, 6 năm tù về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng, vào ngày 9 tháng 4 năm 2016, Thọ đi ngang trường mẫu giáo thị trấn Cần Đước, thuộc khu 4 thị trấn Cần Đước thì thấy một giáo viên đang nằm ngủ nên đối tượng đi vào lục lấy tài sản nhưng không tìm thấy.
Sau đó Thọ nảy sinh ý định khống chế giáo viên để chiếm đoạt tài sản. Đối tượng đã trói tay bịt miệng cô giáo và cướp một điện thoại di động, bông tai, nhẫn vàng trị giá gần 10 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Nạn nhân sau khi bị cướp tài sản đến trình báo công an thị trấn Cần Đước, huyện Cần Đước, tỉnh Long An. Sau một thời gian điều tra, Thọ thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
đối tượng đã trói tay bịt miệng cô giáo và cướp một điện thoại di động bông tai nhẫn vàng trị giá gần mười triệu đồng rồi tẩu thoát
Sau khi hiệu lệnh báo cháy được phát ra, lực lượng chữa cháy tại chỗ gồm 26 cán bộ công nhân viên làm việc tại kho và văn phòng công ty đã sử dụng máy bơm, xe chữa cháy của công ty tiến hành chữa cháy và cấp cứu người bị thương.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh huy động 4 xe chữa cháy, một xe thang, một xe chỉ huy cùng với 60 cán bộ chiến sĩ chữa cháy chuyên nghiệp khẩn trương có mặt tại hiện trường để tiến hành chữa cháy tại bể số 6 và làm mát các bể xung quanh.
Buổi diễn tập đã giúp cho cán bộ công nhân viên của công ty nâng cao tính chủ động trong phòng ngừa cháy nổ, nâng cao khả năng thường trực chữa cháy, sẵn sàng xử lý các tình huống cháy nổ có thể xảy ra. Thưa quý vị, một sự kiện.
Văn hóa truyền thống vừa diễn ra tại Sóc Trăng, đó là mùa lễ hội Óc Ong Bóc, đua ghe ngo lại về với người dân Sóc Trăng nói riêng và khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Khắp nơi trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng, người dân đang náo nức chuẩn bị đón chào lễ hội.
Vâng, cùng với các ban ngành chức năng thực hiện công tác tổ chức lễ hội.
Lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã triển khai các phương án bảo vệ, bố trí lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự để người dân vui chơi trong không khí vui tươi và an toàn.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động gây mất an ninh trật tự.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông, sẵn sàng đối phó với mọi tình huống xảy ra.
Lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã triển khai công tác ứng trực 100% quân số.
Theo đó, công an thành phố, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đã phối hợp bố trí lực lượng tuần tra.
Kiểm soát, giữ gìn an ninh trật tự nhằm kịp thời ứng phó với tình trạng trộm cắp.
Cướp giật, móc túi thường xuyên xảy ra tại các khu vực đông người.
Để người dân được vui chơi an toàn trước và trong thời gian diễn ra lễ hội.

các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh sóc trăng đã triển khai công tác ứng trực một trăm linh quân số
Tại Trung tâm Văn hóa Triển lãm Hồ Nước Ngọt.
Nơi đang diễn ra hội chợ thương mại với hàng trăm gian hàng triển lãm.
Buôn bán đông đúc nhộn nhịp, lưu lượng khách đến tham quan mua sắm mỗi lúc một tăng.
Bên cạnh việc bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát khu vực hội chợ.
Thì công tác phòng cháy chữa cháy luôn được chủ động về phương tiện và trang thiết bị.
Đặc biệt, cán bộ chiến sĩ trực tại đây còn hướng dẫn bà con tiểu thương đảm bảo an toàn.
Khi sử dụng các thiết bị điện cũng như sử dụng các bình chữa cháy kịp thời xử lý khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Thường xuyên nhắc nhở các chủ gian hàng sắp xếp các cái hàng hóa dễ cháy như quần áo cách xa các cái bóng đèn.
Các cái đường dây dẫn điện là ít nhất là 0,5 mét nhằm là phòng ngừa không có cho sự cố là chập điện dẫn đến.
các bóng đèn các đường dây dẫn điện là ít nhất năm m nhầm là không lo không cho sự cố
các bóng đèn các đường dây dẫn điện là ít nhất năm m không cho sự cố
Phục vụ nhu cầu người dân dịp Tết, loại cây chủ lực mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Khoảng 200 triệu đồng một hectare đang được người dân tích cực chăm sóc để kịp thời vụ.
Tuy nhiên, nhu cầu về giống và phân bón của bà con nơi đây còn rất thiếu.